Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của gió Đông Nam.
Nên trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa nhiều nhưng cường độ không mạnh bằng thời đoạn trước đó.
Số điểm có mưa vừa mưa to cũng được thu hẹp lại.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây chỉ giao động từ 23 đến 31 độ.
Sang đến ngày 27, mưa tiếp tục có xu hướng giảm khiến nền nhiệt tăng nhẹ.
Và sang đến ngày 28, khi không còn gió đông nam thì mưa chỉ còn xảy ra lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay, ngày mai cũng có mưa rông rải rác.
Riêng phần Nam Sơn La và Hòa Bình có thể có mưa vừa đến mưa to.
Sau đó từ ngày 27 thì mưa trên khu vực cũng giảm nhanh, chỉ còn xảy ra ở diện vài nơi vào lúc chiều tối.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt tại đây cũng có xuống tăng dần, trưa chiều.
Giao động xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Đến với khu vực miền Trung, mặc dù cơn bão số 6 đã suy yếu hoàn toàn.
Nhưng trong đêm nay, trường gió đông nam ẩm vẫn gây mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong mưa rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp, ven sông và khu đô thị tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây giao động từ 23 đến 31 độ.
Sau đó sang đến ngày 27 tháng 9, mưa cũng sẽ giảm nhanh, cùng nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Sẽ quay trở lại với trạng thái là mưa vài nơi về chiều tối, ngày nắng.
Nhiệt độ trưa chiều giao động từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung là tương đối thuận lợi cho các hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Cũng như khắc phục hậu quả do mưa lớn để lại những ngày qua.
Tại vùng cao Tây Nguyên, trong hôm nay và ngày mai.
Tiếp tục có mưa rông trên diện rộng vào lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Sang đến ngày 27 tháng 9, khi giải hội tụ qua Trung Bộ và gió Tây Nam yếu đi.
Thì mưa sẽ giảm nhanh, ban ngày có nắng nhiều hơn.
Nền nhiệt trên khu vực có xuống tăng nhẹ, ngày đêm giao động từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây vẫn có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Và cũng đến ngày 27 tháng 9, khi mà các hình thế gây mưa suy yếu.
Khu vực sẽ chỉ còn có mưa rông ở diện vài nơi vào lúc chiều tối.
Nền nhiệt tại đây cũng có xuống tăng cao nhất 3 ngày tới.
Giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.